Sau khi hồ thủy điện Mã Đổ Sơn của Trung Quốc xả lũ, mực nước tại hệ thống sông Hồng đã dâng cao, kết hợp với mưa lớn của những ngày vừa qua thì đã xảy ra một số sự cố đê điều tại Phú Thọ và Hà Nội.
Trong bối cảnh mưa lũ còn diễn biến phức tạp thì việc bảo đảm an toàn hệ thống đê điều đang là vấn đề cấp bách được đặt ra hiện nay.
Ngày 20 tháng 8, tại tuyến đê Hữu Hồng đoạn đi qua huyện Ba Vì đã xảy ra sự cố sạt lở bờ sông, cung sạt dài hơn 200 m, độ sâu gần 2 m.
Có những chỗ sạt đến gần móng nhà của người dân đã uy hiếp nghiêm trọng đến tính mạng và tài sản của ba hộ dân sinh sống ở đây.
Một số cát tặc là 1-2 năm trước đã hút rất nhiều ở đây mà dân cũng ra đuổi rất nhiều.
Đấy, bây giờ hiện nay là rất nhiều tàu là mượn danh là đứng để sang mạn cát.
Thế nhưng mà thực tế thì chúng tôi cũng không thể biết được là đêm các anh có hút hay không.
Đấy, cho nên là dòng sông hiện nay là rất sâu.
Sự cố sạt sụt bờ sông này.
Thuộc phạm vi dự án gia cố kè chống sạt lở bờ hữu sông Hồng, địa bàn xã Chu Minh, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên hiện đang trong mùa mưa bão nên dự án này vẫn chưa thể tiếp tục thực hiện.
Mà giải pháp trước mắt hiện nay chỉ có thể cắm biển cảnh báo thông tin khu vực sạt lở cho người dân.
Thực hiện là xử lý cái việc hút cát trên bờ sông để chống sụt lún.
Thì theo tôi nói là nếu như cứ hút bên ngoài mà chúng ta kè bên trong thì tôi nghĩ là cái hiệu quả nó không đảm bảo.
Còn đây là sự cố sụt cống trạm bơm Tảo Khê trên địa bàn xã Bột Xuyên, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Cống đã được xây dựng từ lâu, qua nhiều năm khai thác sử dụng, cống bị xuống cấp.
Và đến ngày 19 tháng 8, do diễn biến của mưa lũ và biến đổi dòng chảy, thượng lưu cống và một phần thân cống đã bị sạt sụt.
Đến ngày 20 tháng 8, toàn bộ thân đê hữu sông Đáy tại đây cũng bị sụt sạt thành hố sâu với đường kính hơn 10 m, độ sâu hơn 8 m.
Biện pháp để xử lý ban đầu là rải.
Dọ thép, sau đó là dùng bao tải cát là hoành triệt để cống, sau đó là dùng đất đồi để lấp tràn.
Đến nay, sự cố sụt sạt cống trạm bơm Tảo Khê và sụt thân đê hữu đáy phía trên cống đã cơ bản được kiểm soát.
Theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, hiện nay không có quy định nào về việc chia sẻ thông tin xả lũ của Trung Quốc.
Do đó đây cũng là một trong những khó khăn của chúng ta khi đưa ra dự báo về lũ trên các hệ thống sông.
Không có cái quy định.
Về cái chia sẻ thông tin xả lũ như vậy.
Nhưng mà cái quan trắc năm cái trạm mà liên quan đến cái thượng nguồn chúng ta ấy, thì được chia sẻ trực tiếp một ngày là ba lần.
Thế và họ có xả lũ hay không xả lũ thì nó được thông qua cái việc mà những cái trạm quan trắc ấy thì cũng là cái cơ sở để chúng ta có cái đưa ra những nhận định của phía chúng ta.
Thời điểm này, phía Trung Quốc vẫn tiếp tục xảy ra mưa lũ.
Nên việc điều tiết lũ của nước bạn là hết sức bình thường.
Do đó, việc làm cấp bách nhất hiện nay đó chính là cần gia cố, nâng cấp hệ thống đê của mình để bảo đảm an toàn.
Và kinh nghiệm đã cho thấy, việc phối hợp đồng bộ các đơn vị để phát hiện, xử lý ngay theo phương châm 4 tại chỗ là điều hết sức quan trọng trong thời điểm này.